Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khai mạc kỳ họp thứ 15. Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ thảo luận, đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm của thành phố Hà Nội, đồng thời đưa ra phương hướng, giải pháp nhằm sớm phục hồi, phát triển kinh tế xã hội nhanh, ổn định sau đại dịch COVID-19.
Dự và phát biểu tại kỳ họp có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Vương Đình Huệ cho biết với quyết tâm hoàn thành cao nhất các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, Hà Nội không điều chỉnh các chỉ tiêu năm 2020, nghị quyết đã quyết định nhưng xây dựng hai kịch bản tăng trưởng.
GRDP của Hà Nội năm 2020 tăng khoảng 5,4%, phấn đấu đạt mức tăng cao hơn khoảng 5,9.
Kỳ họp thứ 15 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội diễn ra trong 2 ngày, mùng 6 và mùng 7 tháng 7.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xem xét, thảo luận và thông qua 12 báo cáo và 13 nghị quyết, trong đó có 12 nghị quyết chuyên đề và nghị quyết kiện toàn công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Một nghị quyết rất quan trọng sẽ được Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội xem xét thông qua là nghị quyết về mức hỗ trợ cán bộ, công chức, người hoạt động không chuyên trách cấp xã phải nghỉ việc với trên 10.000 người được hưởng chính sách.